Đã một tuần trôi qua, thế nhưng vụ án mạng xảy ra trên địa bàn phường Hòa Minh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vẫn còn gây xôn xao dư luận bởi sự dã man khi đối tượng ra tay.
Sát hại chính người yêu của mình. Bằng sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị nghiệp vụ của công an.
Thành phố, chỉ sau ít giờ gây án, hung thủ đã sa lưới pháp luật.
Mười hai giờ trưa ngày 29 tháng 10, tại dãy phòng trọ nằm trên đường Hòa Nam 6, phường Hòa Minh.
Quận Liên Triều xảy ra một án mạng nghiêm trọng. Nạn nhân được xác định với phần mặt bị tổn thương.
Và biến dạng. Ngay lập tức, các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt và xác định.
Nạn nhân là chị Võ Thị Thúy Vân, 34 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Theo điều tra ban đầu, nhiều người dân cho biết thấy một thanh niên lạ mặt bước ra từ nơi.
Xảy ra vụ án với vẻ mặt rất táo tợn. Cùng thời điểm này, thông tin từ công an phường Thanh Khê.
Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng báo về cho tổ điều tra cho hay vừa tiếp nhận xử lý một vụ.
Gây dối trật tự công cộng, trong đó có một người nam thanh niên tên là Thanh, người địa phương.
Trên người dính nhiều vết máu và biểu hiện rất hung hãn, liên tục nói mơ hồ và có phần hoang tưởng. Ăn mày biết sao á?
Những hành động này khiến cho người nhà của Thanh sợ hãi. Nó bảo với mẹ nó là nó đã giết chết con rắn 6 đầu rồi, nhưng mà giết đầu thì nó mọc ra đầu khác, cho nên là biết nó bị ảo giác.
Thông tin vụ việc này ngay lập tức được báo về phòng cảnh sát hình sự để xác minh.
Đồng bộ hóa các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định người thanh niên này.
Tên đầy đủ là Nguyễn Hoài Thanh.
30 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Và y cũng chính là tên hung thủ gây ra vụ án mạng trên, ra tay sát hại chính người yêu của mình một cách dã man.
Tại thời điểm làm việc với cơ quan công an, Thanh vẫn trong trạng thái mơ hồ, nói sảng và không làm chủ được bản thân.
Tiến hành thử test tại chỗ, Thanh dương tính với ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Hoài Thanh 4 tháng để tiếp tục điều tra làm rõ, sớm đưa đối tượng ra xét xử trước pháp luật về hành vi giết người.